Cục Hàng không Việt Nam cho biết trong tháng 7 vừa qua, năm hãng hàng không gồm Vietnam Airlines.
Vietjet Air, Jetstar Pacific, Vasco và Bamboo Airways đã làm chậm gần 4.000 chuyến bay.
Trong đó, Vietnam Airlines dẫn đầu với 1.700 chuyến chậm, Vietjet Air đứng thứ hai với hơn 1.400 chuyến chậm.
Nguyên nhân của tình trạng chuyến bay bị chậm chủ yếu là do tàu bay về muộn, chiếm tỷ lệ gần 62.
Còn lại là do các hãng hàng không quản lý điều hành bay, trang thiết bị và dịch vụ tại cảng.